Đây là ba ca khúc hay và được viết riêng cho Phạm Thùy Dung nên vô cùng phù hợp với chất giọng cũng như cách hát của cô.
Góp mặt trong CD với vai trò khách mời, hai nam ca sĩ Tùng Dương và Đăng Dương.
Với những hoạt động nghệ thuật dày đặc và thành công trong năm 2019, qua CD đầu tay này, Phạm Thùy Dung tiếp tục thể hiện năng lượng tràn đầy.
Ngày càng khẳng định vị trí của mình trong nền âm nhạc Việt Nam.
Trải qua hàng nghìn năm lịch sử, dân tộc ta phải chống lại những thế lực xâm lược hung bạo, hiếu chiến, có tiềm lực kinh tế và quân sự lớn mạnh hơn rất nhiều lần.
Bằng trí tuệ và tài thao lược, ông cha ta đã biết quy tụ, động viên, khơi dậy lòng tự hào dân tộc, phát huy sức mạnh của toàn dân.
Của cả dân tộc vào cuộc đấu tranh để dựng nước và giữ nước.
Quân đội Nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn coi trọng và đề cao mối quan hệ quân và dân.
Quân với dân một ý chí.
Quân đội nhân dân từ nhân dân mà ra và vì nhân dân mà chiến đấu.
Nên là trong suốt hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, đặc biệt trong công cuộc xây dựng đất nước hiện nay.
Thì cái vai trò của quân đội với nhân dân như cá với nước, và càng ngày nó càng phát huy cái hiệu quả để giáo dục cho cái nền quốc phòng toàn dân.
Và cái chiến tranh nhân dân Việt Nam phát triển nên một cái nghệ thuật chiến tranh nhân dân.
Cái thời kỳ mới hội nhập và xây dựng bảo vệ được cái chủ quyền an ninh quốc gia trên đất liền, trên biển và trên không.
Trong triển lãm giới thiệu gần 300 hình ảnh, tài liệu, hiện vật phản ánh mối quan hệ quân dân trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Và thành tựu sau 30 năm thực hiện Ngày hội Quốc phòng toàn dân, xây dựng quân đội cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đến với triển lãm Quân dân một ý chí.
Tôi thấy đây là một cái triển lãm rất là hay, rất là ý nghĩa, đặc biệt là trong dịp kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đặc biệt là những người trẻ đến tham quan triển lãm này, chúng ta sẽ thấy được cả một cái quá trình 75 năm xây dựng trưởng thành của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và đúng như cái triển lãm Quân dân một ý chí, trong 75 năm qua thì Quân đội Nhân dân Việt Nam và toàn nhân dân ta đã làm nên rất nhiều cái chiến công.
Từ trong kháng chiến chống Pháp, kháng chiến chống Mỹ, bảo vệ biên giới Tây Nam.
Và kể cả hiện nay, qua triển lãm này chúng ta đã thấy được rằng lực lượng quân đội.
Luôn luôn phát triển, hiện nay là rất là chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Thế hệ trẻ đến đây hoàn toàn có thể yên tâm, vững tin rằng quân đội của chúng ta hiện nay đang bảo vệ vững chắc biên cương biển trời của Tổ quốc.
Triển lãm Quân với dân một ý chí được bố cục thành 3 phần.
Phần 1 với chủ đề Quân đội Nhân dân Việt Nam từ nhân dân mà ra, trưng bày những hình ảnh, hiện vật tiêu biểu.
Giới thiệu về các tổ chức vũ trang đầu tiên của Đảng, sự ra đời của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cùng toàn dân tiến hành thắng lợi tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cách mạng tháng 8 năm 1945, lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Phần 2, Quân đội Nhân dân Việt Nam vì nhân dân mà chiến đấu, gồm các hiện vật, tư liệu phản ánh đóng góp to lớn của Quân đội Nhân dân Việt Nam trên chặng đường xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Ngày hội Quốc phòng toàn dân là chủ đề phần 3 của triển lãm.
Qua đó giới thiệu hình ảnh, tài liệu, hiện vật về thành tiệu trong 30 năm thực hiện Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Cái điểm nổi bật của cái triển lãm lần này là chúng tôi muốn tuyên truyền cho các thế hệ người Việt Nam thấy rằng là cái xây dựng nền quốc phòng toàn dân và cái xây dựng vững mạnh về quân đội thì không phải là của riêng quân đội hay là không phải của riêng một tổ chức nào cả.
Mà là sức mạnh của toàn dân tộc. Chiến tranh của Việt Nam là chiến tranh nhân dân, cho nên là sức mạnh của toàn dân tộc thể hiện cái sự thương yêu đùm bọc của nhân dân.
Trong quá trình xây dựng lực lượng từ thuở sơ khai cho đến.
Khi trưởng thành lớn mạnh như hiện nay.
Triển lãm đã góp phần tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân về truyền thống gắn bó máu thịt giữa quân đội với nhân dân.
Khơi dậy niềm tự hào dân tộc, phát huy chủ nghĩa anh hùng cách mạng, lòng yêu nước, ra sức xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong thời kỳ mới.
Thưa quý vị và các bạn, việc thành phố Hà Nội gia nhập mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO có ý nghĩa quan trọng trong việc định hướng thương hiệu.
Quảng bá hình ảnh trên mọi lĩnh vực sáng tạo văn hóa.
Hưởng ứng sự kiện này, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đã tổ chức lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại.
Chương trình đã thu hút được sự quan tâm đông đảo của khán thính giả trong và ngoài nước.
Hà Nội vinh dự là một trong 246 thành phố chính thức gia nhập mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Đây là bước đi đầu tiên có ý nghĩa quan trọng trong việc định vị thương hiệu, quảng bá hình ảnh trên mọi lĩnh vực sáng tạo văn hóa.
Để làm được điều này, thành phố sẽ cụ thể hóa bằng những chương trình, hành động cụ thể nhằm thúc đẩy tiềm năng, sức mạnh mềm của giá trị ngàn năm văn hiến của thủ đô.
Chúng ta đã thấy nhiều không gian văn hóa sáng tạo được xây dựng tại Hà Nội và các không gian này đều khích lệ sự tham gia của các bạn trẻ.
Việc này sẽ tạo đà để kêu gọi nỗ lực lớn hơn nữa của cả một tập thể, cả một cộng đồng.
Hướng tới sự sáng tạo và sẽ tạo ra nhiều thay đổi mạnh mẽ hơn trước để thúc đẩy tầm nhìn của thành phố nhằm xây dựng Hà Nội trở thành trung tâm của sự sáng tạo, trung tâm của văn hóa.
Tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO là điều kiện để Hà Nội xây dựng tốt hơn nữa các chương trình phát triển giáo dục và các sự kiện văn hóa gắn liền với sự phát triển bền vững.
Hôm nay một cái sự kiện rất là đặc biệt và rất vui đối với nhân dân thành phố Hà Nội.
Khi thành phố Hà Nội chính thức được tham gia vào cái mạng lưới các thành phố sáng tạo, với tư cách là một cái công dân của sống trên địa bàn của thành phố và là một người làm trong lĩnh vực văn hóa.
Thì tôi cho rằng là đây là một điều kiện rất là thuận lợi, một điều kiện tuyệt vời để cho thành phố của chúng ta trên những cơ sở, những nền tảng của một thành phố có hàng trầm tích của hàng nghìn năm văn hiến.
Nơi có rất nhiều các giá.
Sĩ đã hội tụ ở đây sẽ được thăng hoa, sẽ được tỏa sáng trong cái điều kiện hiện nay.
Ngay sau lễ công bố và nhận danh hiệu là chương trình nghệ thuật đặc sắc chào mừng lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại.
Lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại diễn ra trong 3 ngày nhằm góp phần quảng bá và giới thiệu tới người dân và du khách về di sản văn hóa thủ đô.
Các làng nghề thủ công truyền thống, sản phẩm văn hóa dân gian trong đời sống đương đại.
Lễ hội gồm nhiều hoạt động.
Trưng bày, giới thiệu sản phẩm thủ công, mỹ nghệ có thiết kế sáng tạo của 16 làng nghề thủ công truyền thống Hà Nội.
Không gian giới thiệu, triển lãm tác phẩm nghệ thuật dân gian, các nghệ nhân làng nghề trình diễn quy trình thực hành và giới thiệu các sản phẩm nghề thủ công truyền thống.
Đáp ứng nhu cầu phát triển đời sống tới đông đảo người dân và du khách như nghề may áo dài làng Trạch Xá với bảo tồn, phát triển áo dài nam ngũ thân của nhóm Đình Làng Việt.
Nghề theo truyền thống làng Đông Cứu, mỹ nghệ Sơn Đồng.
Trong một số năm gần đây, có thể nói là làng nghề dệt lụa Vạn Phúc chúng tôi cũng đã thực hiện được cái sự hỗ trợ của thành phố.
Tức là tham gia thi sáng tác các mẫu mã cho cái sản phẩm của làng nghề.
Làng nghề Vạn Phúc của chúng tôi cũng sẽ tiếp tục phát huy và tham gia những cái đợt thi sáng tác như thế để làm cho cái sản phẩm của lụa Vạn Phúc nó thêm phong phú.
Và đồng thời cũng là tạo nên.
Cái sự hấp dẫn của cái sản phẩm lụa truyền thống đối với du khách tham quan và du lịch của thủ đô.
Đặc biệt, trong khuôn khổ lễ hội có hoạt động trình diễn các loại hình văn hóa phi vật thể của thành phố Hà Nội.
Chương trình đã đem đến một không gian văn hóa đậm đà bản sắc với các màn trình diễn lôi cuốn đến từ các nghệ nhân dân gian.
Tại không gian văn hóa này, người xem có cơ hội được thưởng thức các làn điệu của hát chèo tàu, hát dô, hát sẩm, hát ví, hát trống quân.
Để giữ lại, để bảo tồn cái văn hóa dân tộc của Việt Nam, đặc biệt là bộ môn hát sẩm.
Cho nên là tôi cũng rất là vinh dự được đến đây để phục vụ và được giới thiệu về cái bộ môn hát sẩm của Hà Nội.
Bản thân tôi rất mong muốn làm sao cứ hàng năm cứ được tổ chức những cái việc nghệ thuật truyền thống như thế này.
Thế thì tôi rất là thích và tôi rất cảm ơn.
Đây cũng là một cái sân chơi cho các nghệ nhân nghệ sĩ.
Đặc biệt như chúng tôi là các nghệ nhân.
Để truyền dạy lại để mà.
Bảo tồn lại cái bộ môn nghệ thuật truyền thống này.
Tôi rất là mong muốn và tôi rất cảm ơn lãnh đạo cấp trên đã quan tâm đến cái bộ môn không để cho nó mai một đi.
Đứng với góc độ là một công dân của thủ đô lại là của một làng nghề.
Thì chúng tôi luôn sẽ tiếp tục phát huy những cái tinh thần lao động sáng tạo của mình để tạo nên nhiều những sản phẩm hữu ích cho thủ đô cũng như là cho đất nước.
Lễ hội là dịp để những người yêu thủ đô thưởng thức, trải nghiệm những giá trị di sản văn hóa là đại diện tiêu biểu nhất cho sức sống của di sản trên đất Thăng Long.
Thông qua đó, mỗi người dân Hà Nội tiếp tục phát huy vai trò, trách nhiệm trong bảo tồn và phát huy giá trị di sản.
Xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh trên nền tảng hiểu biết sâu sắc về lịch sử, văn hóa của thành phố.
Để mỗi người dân là một sứ giả quảng bá hình ảnh văn hóa con người Hà Nội tới bạn bè Nam Châu.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phòngvănhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong.